Suy yếu dần, vì thế Bắc Bộ trời sẽ chuyển sang trạng thái mưa nắng gián đoạn. Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tăng lên mức 29 cho đến 32 độ. Đến tối và đêm nay, diện mưa Bắc Bộ duy trì ở mức rải rác, trong đó khu vực Trung Du và vùng núi vẫn có những điểm mưa vừa, mưa to, nên ở các tỉnh này cần phải đề phòng tình trạng lũ quét và sạt lở đất. Với
Trung ngày hôm nay thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa, cả miền Trung trời có nắng sớm.
Tuy nhiên cường độ nắng không quá mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay trên toàn miền Trung phổ biến trong khoảng từ 34 cho đến 35 độ.
Cục bộ một số nơi ở khu vực Trung Trung Bộ như là thành phố Huế, thành phố Đà Nẵng, thành phố Tam Kỳ.
Khu vực Quảng Ngãi và Quy Nhơn sẽ xảy ra nắng nóng với ngưỡng nhiệt cao là từ 36 cho đến 37 độ.
Trong chiều và tối nay ở khu vực phía tây của Thanh Hóa, Nghệ An.
Một vài nơi ở khu vực Ninh Thuận cũng như Bình Thuận có mưa rào và rông cục bộ nhưng lượng không lớn.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam vẫn duy trì cường độ, biểu hiện là trên ảnh mây vệ tinh ở các vùng biển phía đông.
Và phía tây của Nam Bộ vẫn đang tồn tại những khối mây đối lưu khá là đậm đặc.
Trong ngày hôm nay, các khối mây này sẽ thường xuyên được gió Tây Nam đưa vào đất liền.
Gây mưa rào và rông diện rộng ở hai khu vực cả chiều lẫn đêm.
Trong đó các tỉnh Đắk Nông, Lâm Đồng, Bình Phước, Tây Ninh, Bình Dương, Đồng Nai.
Và khu vực ven biển của miền Tây Nam Bộ sẽ là những tỉnh có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ ở Tây Nguyên và Nam Bộ không cao. Khu vực Tây Nguyên nhiệt độ giữ ở mức từ 28 cho đến 31 độ.
Còn đối với các tỉnh Nam Bộ, tại miền Đông có mức nhiệt là 31 ba mươi ba độ và miền Tây có mức nhiệt là 28 ba mươi độ.
Trên biển, khu vực phía nam của Biển Đông bao gồm.
Vùng biển của huyện đảo Trương Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là cả vùng Vịnh Thái Lan.
Đều là những vùng có mưa rào và rông mạnh, tầm nhìn xa thấp 4 đến 10 km, nguy cơ cao về tình trạng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.